Ngày 22 tháng 5, đoàn công tác của Bộ Tổng tham mưu Bộ Quốc phòng đã kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu.
Tại đại đội bộ binh 5, Ban chỉ huy quân sự huyện Buôn Đôn và đồn biên phòng Sêrêpốk.
Đồng thời kiểm tra tiến độ xây dựng đường tuần tra biên giới tỉnh Đắk Lắk giai đoạn 2014.
Sau khi kiểm tra trên thực tế tiến độ xây dựng đường tuần tra biên giới và nghe chỉ huy các đơn vị.
Báo cáo tình hình kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị, công tác xây dựng đơn vị, huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Biểu dương những thành tích của các đơn vị đã đạt được, nhất là trong công tác quản lý, bảo vệ biên giới.
Giữ gìn an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn biên giới, giúp nhân dân phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Đồng chí yêu cầu thời gian tới, các đơn vị tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Chủ động nắm và dự báo sát tình hình, chủ động luyện tập các phương án, nêu cao tinh thần cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng đường tuần tra biên giới, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng đứng chân trên địa bàn.
Trong bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ quốc gia.